Sáng nay ngày 31 tháng 7 tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên thứ 12 để thảo luận cho ý kiến về tiến độ, kết quả thực hiện chương trình công tác của Ban chỉ đạo 6 tháng đầu năm, nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm 2000.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo đã chủ trì phiên họp. Cùng dự có các thành viên của ban chỉ đạo và đại diện lãnh đạo các cơ quan có liên quan. Các ý kiến phát biểu tại hội nghị nêu rõ, 6 tháng đầu năm, các thành viên ban.
các ý kiến phát biểu tại hội nghị nêu rõ
Công tác của Ban chỉ đạo được thực hiện nghiêm túc và hoàn thành theo kế hoạch với kết quả nổi bật như.
Chỉ đạo quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc kết luận số 10 ngày 26 tháng 12 năm 2016 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Quan tâm lãnh đạo chỉ đạo xây dựng và hoàn thiện thể chế về kinh tế xã hội và phòng chống tham nhũng.
Tập trung kiểm tra, thanh tra, kiểm toán.
Các lĩnh vực nhạy cảm có nhiều dư luận về tham nhũng, nhất là kiểm tra kết luận các sai phạm và tiến hành xử lý kỷ luật nghiêm minh các tổ chức cá nhân để xảy ra sai phạm tại Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam, Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương, các tỉnh ủy Bình Định, Đồng Nai.
Chỉ đạo đôn đốc đẩy nhanh tiến độ xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Triển khai nghiên cứu, xây dựng các đề án theo kế hoạch đề ra.
Chỉ đạo tăng cường công tác thông tin tuyên truyền về phòng chống tham nhũng.
Chỉ đạo nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các cơ quan chức năng trong phòng chống tham nhũng.
Thành lập 8 đoàn công tác kiểm tra giám sát việc thanh tra các vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm tại 20 địa phương.
Phát biểu kết luận phiên họp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban chỉ đạo biểu dương Đảng ủy Công an Trung ương, các ban cán sự Đảng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao, Ban Nội chính Trung ương, Thanh tra Chính phủ đã chủ động tích cực phối hợp chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ thanh tra, xác minh các vụ việc, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, góp phần tạo chuyển biến tích cực, rõ nét trong công tác phát hiện xử lý.
Tham nhũng. Cái điều quan trọng là cho chúng ta thêm những kinh nghiệm quý. Tôi cảm thấy kinh nghiệm đầu tiên là 6 tháng đầu năm nay tiếp tục cái đà của năm ngoái sau đại hội. Đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực không phải lẻ mẻ từng vụ từng việc, mà bây giờ đã thành phong trào, thành một xu thế, làm có bài bản, phân công cơ quan nào làm, kết quả thế nào, bao giờ xong.
Cái này là kinh nghiệm rất quý và tạo ra được xu thế, được phong trào mới là cơ bản.
Đi tiếp xúc cử tri tôi hay nói là cái lò nó đã nóng lên rồi thì củi tươi vào đây cũng phải cháy. Củi khô, củi vừa vừa cháy, củi khô là cháy trước rồi dần dần là cả lò phải nó nhóm lên. Tất cả các cơ quan vào cuộc ai đứng ngoài đâu mà không thể đứng ngoài được. Cá nhân nào có muốn không làm cũng không thể được. Thế mới là thành công. Đây là cái lớn lắm.
Về nhiệm vụ trọng tâm của Ban chỉ đạo trong 6 tháng cuối năm 2017, đồng chí Tổng Bí thư Trưởng Ban chỉ đạo nêu rõ, Ban chỉ đạo thống nhất ban hành kế hoạch nâng cao hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo và cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo, góp phần đấu tranh ngăn chặn đẩy lùi tình trạng tham nhũng, lãng phí, sự suy thoái, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, đề ra 7 nhóm nhiệm vụ trọng tâm công tác 6 tháng cuối năm, tập trung vào một số nhiệm vụ chủ yếu sau.
Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các quy định của Đảng, Nhà nước về phòng chống tham nhũng, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ hơn trong công tác này, nhất là ở địa phương cơ sở.
Chỉ đạo tăng cường kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, tập trung vào các lĩnh vực dễ nảy sinh tham nhũng, khẩn trương thanh tra kết luận làm rõ đúng sai, xác định đúng nguyên nhân, trách nhiệm, xử lý nghiêm đối với những tổ chức cá nhân có sai phạm tại 9 dự án gây thất thoát, thua lỗ lớn, dư luận xã hội quan tâm.
Dự án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua 95% cổ phần của Công ty Cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG.
Việc cổ phần hóa cảng Quy Nhơn.
Hoàn thành xét xử sơ thẩm 2 trên 6 vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo theo kế hoạch.
Kết thúc điều tra, truy tố xét xử 10 trên 12 vụ án, xử lý 4 vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
4 vụ án, 1 vụ việc thuộc diện Ban Nội chính Trung ương theo dõi đôn đốc theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Nhất là các vụ án thuộc giai đoạn 2 vụ án Phạm Công Danh.
Đẩy nhanh tiến độ xác minh, điều tra xử lý các vụ án, vụ việc xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, giai đoạn 2 vụ án Hà Văn Thắm, giai đoạn 2 vụ án Vũ Quốc Hảo.
Đẩy nhanh tiến độ xác minh, điều tra xử lý các vụ việc nêu trong kết luận thanh tra dự án xây dựng nhà máy sản xuất ethanol Phú Thọ.
Dự án xây dựng nhà máy sản xuất ethanol Dung Quất, đưa ra truy tố xét xử một số vụ án khác thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, Ban Nội chính Trung ương theo dõi đôn đốc.
Hoàn thành kế hoạch kiểm tra giám sát việc thanh tra các vụ việc, khởi tố, điều tra truy tố xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm tại 20 địa phương.
Ban hành và tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch nâng cao hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo và cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo, chỉ đạo nghiên cứu.
Xuất mô hình cơ quan đơn vị chuyên trách chống tham nhũng, nghiên cứu, đề xuất quy định thống nhất đơn vị đầu mối tham mưu, giúp việc về công tác phòng chống tham nhũng cho cấp ủy, tổ chức Đảng ở trung ương.
Tiếp tục chỉ đạo đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, phổ biến giáo dục về phòng chống tham nhũng, nhất là việc chỉ đạo, định hướng và cung cấp thông tin tuyên truyền phòng chống tham nhũng.
Phải tập trung thực hiện bằng được những phương hướng nhiệm vụ của ban chỉ đạo đã đề ra. Triển khai thực hiện cái luật hình sự.
Rồi cái quy định của Bộ Chính trị, quy định 86 về kiểm tra giám sát việc kê khai tài sản, một số quy định của Ban Bí thư, một số cái chủ trương chỉ đạo của bên Chính phủ.
Nhấn mạnh thêm mấy việc từ cái thực tế bên trên, ta phải tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Cuối cùng, đồng chí Tổng Bí thư, Trưởng ban Chỉ đạo biểu dương công tác thông tin tuyên truyền thời gian qua.
Đã có những đóng góp quan trọng, công khai, minh bạch, tạo nên khí thế, niềm tin và sự đồng thuận lớn trong xã hội.
Phản bác lại các thông tin sai trái xuyên tạc, đồng thời tái khẳng định công tác phòng chống tham nhũng là không có bất kỳ trở ngại nào, không chịu bất cứ sức ép nào. Một số cái chủ trương chỉ đạo của bên chính phủ.